Sơn vừa phá thành công chuyên án bắt giữ ba đối tượng vì hành vi vận chuyển trái phép 20 bánh heroin cùng với 2.362 viên ma túy tổng hợp. Ngày 26 tháng 9, các lực lượng chức năng phát hiện.
Chất ma túy. Vào trưa ngày 23 tháng 7, tại đường cao tốc Hà Nội - Lào Cai, đoạn qua huyện Sóc Sơn, tổ công tác của Công an quận Nam Từ Liêm kiểm tra hành chính một chiếc xe tải, phát hiện 6 bánh heroin được giấu kín trong các thùng sơn. Lái xe Trương Quang Ngọc thừa nhận đã chở thuê số ma túy trên cho Đồng Văn Sài. Các đối tượng khai nhận vào ngày 20 tháng 7, Sài đã mua 6 bánh heroin ở tỉnh Điện Biên với giá là 870 triệu đồng.
Sau đó Sài bàn với Ngọc giấu ma túy trong các thùng sơn để đưa đi giao dịch.
Vào ngày 23 tháng 7, Ngọc điều khiển xe tải chở ma túy, còn Sai đi xe khách về Thái Nguyên để nhận hàng.
Thì bị công an quận Nam Từ Liêm bắt giữ.
Cũng vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã đưa ra xét xử vụ án đối với bị cáo Nguyễn Thị Nga, sinh năm 1973.
Và con trai là Phạm Phi Trường, sinh năm 2001 ở xã Quốc Oai, huyện Đạ Tẻ về tội giết người.
Theo cáo trạng, trong thời gian chung sống, vợ chồng ông Phạm Văn Dũng và Nguyễn Thị Nga thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Vào cuối tháng 3 năm 2020, khi đang ở Tây Ninh, ông Dũng đã gọi điện thoại yêu cầu bà Nga chuẩn bị rút tiền tiết kiệm.
Lo sợ bị ông Dũng phát hiện, mình và con trai đã rút và sử dụng hết số tiền tiết kiệm 160 triệu đồng.
Bà Nga đã bàn bạc với Trường mua súng sát hại ông Dũng.
Vào dạng sáng ngày 4 tháng 4 năm 2020, trong lúc ông Dũng đang ngủ.
Hai bị cáo đã dùng súng tự chế bắn vào lưng trái khiến nạn nhân tử vong.
Trong vụ án này, bà Nga là chủ mưu, khởi xướng và thực hiện.
Trường là người giúp sức tích cực nên hội đồng xét xử đã tuyên phạt bà Nga 20 năm tù giam.
Phạm Phi Trường 16 năm tù giam về hành vi giết người.
Từ miền Trung vào Phú Quốc.
Để làm thuê, Nguyễn Văn Luân, 19 tuổi, trú tại huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đã nảy sinh tình cảm với một bé gái 12 tuổi.
Sau đó, Phú đã dẫn người yêu nhí này đến thuê phòng ở nhà nghỉ để thực hiện hành vi dâm ô.
Tại cơ quan công an, Luân thừa nhận đối tượng và bé gái 12 tuổi.
Ngụ tại thị trấn Dương Đông, huyện Phú Quốc quen biết qua mạng xã hội rồi nảy sinh tình cảm.
Vào ngày 12 và ngày 13 tháng 9, Luân thuê nhà nghỉ.
Ở thị trấn Dương Đông để gặp người yêu.
Tại đây, Luân đã hai lần thực hiện hành vi dâm ô đối với bé gái.
Sau đó Luân bị người nhà của bé gái phát hiện trình báo cơ quan công an.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Luân.
Về tội dâm ô người dưới 16 tuổi.
Vào khoảng 5 giờ 30 phút sáng nay, xe ô tô tải đầu kéo kéo theo rơ móc chạy theo hướng Bắc Nam.
Khi đến quốc lộ 1 thuộc tuyến tránh Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi thì bốc cháy dữ dội.
Ngọn lửa bao trùm toàn bộ phần đầu, sau đó lan ra phần khung xe.
May mắn tài xế thoát ra được nên không gây thiệt hại về người.
Tại hiện trường, gần như toàn bộ xe đầu kéo bị thiêu dụi trơ khung.
Lực lượng chức năng cho biết phương tiện này đang lưu thông bình thường trên đường thì bốc cháy.
Không xảy ra va chạm. Hiện công an đang tiếp tục điều tra vụ việc này.